Tăng chi phí sản xuất các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu, khiến cho cuộc sống của người dân thêm phần khó khăn. Cùng chia sẻ trong cư dân mạng ngay sau đây. Từ 21 tháng 4 đến nay, giá xăng đã tăng lần thứ 7 liên tiếp.
Nếu tính từ đầu năm đến nay thì giá xăng đã có 16 kỳ điều chỉnh với 13 lần tăng giá, 3 lần giảm.
Cư dân mạng ví von, giá xăng khi tăng thì như cầu thang máy, còn khi giảm thì như đi thang bộ.
Phải nói rằng sau những pha thiết lập đỉnh giá xăng dầu, đời sống của người dân cũng bị ảnh hưởng rất nhiều.
Mỗi ngày tôi thường di chuyển 17 km đến chỗ làm.
Trước đây, đổ đầy bình xăng chỉ mất 120.000 đồng, còn bây giờ phải mất tới 150.000 đồng.
Chi phí cho việc đi lại tăng lên rất nhiều.
Dịch đã khổ, sau dịch đi làm lại, lương vẫn chưa tăng.
Nhưng xăng tăng, kèm theo đó là gạo, dầu ăn, nước mắm, trứng, tất cả đều tăng.
Thực sự gồng gánh và tiết kiệm đến mức không thể nào chịu nổi.
Chính thức đi xe máy sau 2 năm đi ô tô, thấy nó cũng thư thả hơn, ngày tiết kiệm được 150k.
Xăng dầu vốn là chi phí đầu vào của hầu hết các ngành sản xuất hàng hóa và dịch vụ.
Nên khi xăng tăng có tác động rất lớn đến mặt bằng giá cả thị trường.
Giá cả các loại thực phẩm đã leo thang, tăng từ 5 đến 10% do giá nhập, chi phí vận chuyển, đánh bắt thủy hải sản tăng cao.
Và chủ trương thắt lưng buộc bụng đang được đa số cộng đồng mạng lựa chọn để tránh âm vào tiền cuối tháng.
Khi mà nhiều chi phí phải chi tiêu.
Bao nhiêu là dự định của gia đình mình, nhưng có lẽ đợt này phải cắt giảm chi tiêu những thứ không cần thiết.
Đồng thời sẽ thay đổi phương tiện đi lại và mua sắm thực phẩm.
Gia đình tôi cũng có kế hoạch mua xe, nhưng nếu bối cảnh giá xăng dầu không có dấu hiệu giảm như thế này.
Chắc phải lùi lại thôi vì sợ nhiều chi phí phát sinh.
Ở trong nhà không bật điều hòa thì nóng, mà bật thì tốn.
Ra đường thì xăng tăng, di chuyển nhiều thì tốn kém.
Bây giờ có quá nhiều chi phí phải lo.
Không chỉ người dân mà các doanh nghiệp vận tải cũng như đang ngồi trên đống lửa.
Lượng khách đi xe chỉ đạt 40 50% so với trước dịch covid mười chín.
Trong khi giá xăng dầu vẫn giữ xu hướng tăng khiến doanh nghiệp vận tải phải tái cơ cấu.
Nhiều phương tiện phải nằm bãi.
Tăng giá cước thì giữ được lao động.
Nhưng tăng giá nhiều thì lại không có hành khách.
Nên đang trong thế tiến thoái lưỡng nan.
Theo các chuyên gia kinh tế.
Mỗi lít xăng dầu hiện nay.
Đang phải chịu 38% thuế và các loại phí.
Do đó, giảm thuế phí được coi là giải pháp quan trọng.
Trong đó giảm mức thuế bảo vệ môi trường.
Là việc cần làm ngay, có tính khả thi cao.
Xăng dầu là mặt hàng thiết yếu nên giảm thuế và có cơ chế phù hợp.
Để kiềm chế giá hàng hóa tăng ầm ầm theo xăng dầu.
Thu nhập nước ta còn thấp.
Trong khi giá xăng dầu khá cao so với thu nhập của các nước.
Khi giá xăng dầu đang tăng dựng đứng.
Thì việc điều tiết kịp thời bằng giảm thuế phí ngay lập tức là cần thiết.
Để giảm áp lực lên dân, lên doanh nghiệp.
Giá xăng tăng ảnh hưởng đến bạn và gia đình như thế nào?
Hãy chia sẻ suy nghĩ và quan điểm của bạn trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.